Thưa quý vị, từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 1 năm 1983, Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã họp và ra nghị quyết về công tác thủ đô Hà Nội.
Bản nghị quyết nhấn mạnh Hà Nội là trung tâm đầu não về chính trị, trung tâm lớn nhất về văn hóa, khoa học kỹ thuật và là một trung tâm lớn về kinh tế.
Nghị quyết đã định hướng thủ đô trong quá trình phát triển trở thành một đô thị lớn mạnh như ngày hôm nay.
Mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Ngày này năm xưa để có cái nhìn bao quát hơn về câu chuyện này. Nghị quyết chỉ rõ. Xây.
trung ương đảng ra nghị quyết về thủ đô năm một nghìn chín trăm tám mươi ba nó là một dấu mốc
Thị trường, có sự quản lý của nhà nước theo định hướng xã hội chủ nghĩa. Cái việc Ban Chấp hành Trung ương Đảng ra cái nghị quyết về thủ đô năm 1983 nó là một cái dấu mốc. Hôm nay để chúng ta nhìn lại một cái dấu mốc trên chặng đường phát triển của thủ đô.
Nhưng mà chúng ta cũng phải thấy rằng những chặng đường phát triển của thủ đô thì không phải bắt đầu từ năm 1983 mà từ trước đó.
Và sau này, sau năm 1983 thì thủ đô của chúng ta vẫn còn nhiều chặng đường phát triển.
nghị quyết đã định hướng thủ đô năm một nghìn chín trăm tám mươi ba nó là một dấu mốc
1983 đã định hướng để Hà Nội ngày càng phát triển đi lên.
Thủ đô Hà Nội luôn nhận được sự quan tâm chỉ đạo đặc biệt của Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ.
Chúng ta có thể nhắc đến những dấu mốc quan trọng khác của thủ đô sau năm 19.
Đó là cái mốc khởi đầu sự nghiệp đổi mới năm 1985.
Và một mốc đặc biệt quan trọng là năm 2008 chúng ta đã mở rộng địa giới hành chính của thủ đô.
Đảng bộ Thủ đô trở thành đảng bộ lớn nhất cả nước.
Và trên những chặng đường phát triển đó, Đảng bộ và nhân dân thủ đô đã có nhiều thành tựu về mặt văn hóa xã hội, về mặt đối ngoại.
Cuối năm 2018 thì chúng ta đã có thể tự hào nói đến những cái thành tựu của thủ đô như là địa phương có cái tỷ lệ hộ nghèo thấp nhất cả nước.
Có cái mức thu nhập bình quân đầu người gấp 2, gấp 1,5 lần mức trung bình của cả nước.
Thì với những cái sự cố gắng nỗ lực của Đảng bộ và nhân dân thủ đô, trong tương lai thì thủ đô sẽ tiếp tục khẳng định cái vị thế là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa của cả nước.
Xứng đáng với cái vị thế đại diện hình ảnh của đất nước với bạn bè quốc tế.
Thủ đô Hà Nội đang bước vào năm 2020 với sự quyết tâm cao độ, đặt ra nhiều giải pháp, mục tiêu.
Trong đó, hàng đầu là chú trọng cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cơ cấu lại kinh tế thủ đô và các ngành lĩnh vực, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh, bền vững, góp phần vào sự phát triển chung của đất nước.